Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã thăm hỏi, động viên, chia sẻ mất mát với thân nhân gia đình 4 nạn nhân bị thiệt mạng và những hộ dân lân cận bị ảnh hưởng.
Đồng thời, yêu cầu cơ quan chức năng địa phương sớm điều tra, làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả và hỗ trợ các nạn nhân của vụ cháy ổn định cuộc sống.
Chúng tôi đang bàn với lại địa phương, bàn với mặt trận để tổ chức cái hậu sự lo cho gia đình, chia sẻ cùng anh.
Anh bây giờ hết sức bình tĩnh để còn cái người trụ cột để mà lo.
Các đồng chí thực hiện cái công việc điều tra đó thì từng bước mà làm, chứ nó không nhất thiết là phải ở trong lúc này anh đang khủng hoảng rồi, đau xót.
Còn cái chuyện mà xảy ra hỏa hoạn thì không ai muốn, đó là tai họa nó ập đến, mình phải bình tĩnh.
Khoảng 3 giờ 47 phút thì công an phường có tiếp nhận qua thông tin của quần chúng nhân dân.
Thì sau đó thì lực lượng công an cũng ủy ban phường.
Cùng với công an cũng đã triển khai các lực lượng xuống để cùng với các tổ liên gia, các quần chúng nhân dân và các hệ thống chính trị khu phố.
Và bên cạnh đó thì cũng có công an phòng cháy chữa cháy quận cũng đã xuống.
Thì khoảng 4 giờ 10 phút đã dập tắt, cơ bản được dập tắt được đám cháy.
Về thiệt hại thì ban đầu thì xác định là có thiệt hại về người là có 4 người lớn, có 4.
Người lớn. Nguyên nhân xảy ra vụ cháy thì hiện nay là các cơ quan điều tra đang tiến hành điều tra.
Danh tính 4 nạn nhân thiệt mạng.
Được xác định là những người trong cùng một gia đình, gồm Nguyễn Thị Hồng Xuân, 46 tuổi.
Lê Thị Hồng Tuyết, 47 tuổi, Trần Quốc Cường, 38 tuổi và Lê Hoàng Dũng, 56 tuổi.
Về tài sản, có hai căn nhà với nhiều vật dụng sinh hoạt gia đình đã bị thiêu rụi.
Một hộ dân lân cận bị ảnh hưởng một phần do cháy lan.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được công an điều tra làm rõ.
nguyên nhân xảy ra vụ cháy thì hiện nay là các cơ quan điều tra đang tiến hành điều tra
Hai thành phố Hồ Chí Minh lấy lời khai bốn thanh niên để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Nhóm cướp giật nhỏ tuổi này đã liên tục gây ra 7 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn của quận 12, quận Tân Bình, quận Bình Tân.
Trước đó, ngày 9 tháng 2, người phụ nữ đang đi trên đường về quê nghỉ Tết.
Thì bị cướp giật tài sản ở trước số 224 đường Phan Văn Hớn, phường Tân Thới Nhất.
Đến ngày 13 tháng 2, bị hại mới đến công an trình báo.
Chưa đến 24 giờ tiếp nhận thông tin.
Rạng sáng ngày 14 tháng 2, Công an quận 12 đã xác định hai đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi và hai đối tượng có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, nhóm thanh niên này khai nhận đã bàn bạc thống nhất đi cướp giật kiếm tiền tiêu xài.
Bằng cách điều khiển xe máy qua nhiều tuyến đường thuộc các quận 6, quận 11, quận Tân Bình và quận 12.
Tìm kiếm nạn nhân sơ hở, mất cảnh giác.
Đến khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, khi đến đường Phan Văn Hớn.
Nhóm này phát hiện người phụ nữ lưu thông trên đường có dùng điện thoại.
Sau khi quan sát, nhóm đối tượng.
Chạy xe áp sát và cướp giật điện thoại rồi tẩu thoát.
Qua đấu tranh, nhóm đối tượng còn thừa nhận thực hiện 6 vụ cướp giật tài sản khác trên địa bàn.
Các quận Tân Bình, Bình Tân trong khoảng thời gian từ tháng 11 đến tháng 12 năm 2023.
Công an quận 12 đang mở rộng điều tra và đề nghị ai là nạn nhân của nhóm này đến trình báo.
Hỗ trợ quá trình điều tra.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre cho biết.
Đã bàn giao các đối tượng và tang.
Vật trong vụ đánh bạc tại xã Quế Sơn, huyện Châu Thành, tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Chiều ngày 11 tháng 2 năm 2024, qua công tác quản lý địa bàn.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành phối hợp công an xã Quế Sơn.
Và tiểu đoàn cảnh sát cơ động tiến hành kiểm tra khu đất trống của một hộ dân.
Ở ấp Quới Hòa Đông, xã Quế Sơn.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện, bắt quả tang một nhóm đông các đối tượng tụ tập tổ chức đánh bạc.
Tại hiện trường phát hiện một bộ bài tây 52 lá và một cân đồng hồ loại 5 kg.
Hai con gà trống nòi.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã lập biên bản 13 đối tượng liên quan.
Đồng thời tạm giữ trên chiếu bạc số tiền là 1.500.000 đồng.
Cùng số tiền là 12 triệu 700 ngàn đồng trên người các đối tượng trên.
Hiện vụ việc đã bàn giao cho công an xã Quế Sơn tiếp tục xác minh.
Xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Trong số hơn 600 ca bệnh nhập viện vào bệnh viện Chợ Rẫy trong đợt cao điểm Tết Nguyên đán.
Chỉ có 2 ca có sử dụng rượu bia.
Đây là con số thấp nhất từ trước đến nay tại Bệnh viện Chợ Rẫy vào các dịp lễ Tết.
Trong số gần 1.900 ca cấp cứu được tiếp nhận trong 7 ngày.
Từ ngày 29 tháng Chạp đến ngày 5 Tết.
Trung bình mỗi ngày, bệnh viện hạng đặc biệt thuộc Bộ Y tế tiếp nhận 267 ca cấp cứu.
Đáng chú ý trong 2 tuần liên tiếp, chỉ hai trường hợp nhập viện cấp cứu do dùng rượu bia.
Tương đương 3% số ca tai nạn giao thông nhập viện tại đây.
So với kỳ nghỉ Tết năm ngoái, số lượng cấp cứu chuyển vào bệnh viện Chợ Rẫy không chênh lệch quá nhiều.
Tuy nhiên, số ca tai nạn giao thông chuyển vào giảm 15,6%.
Số lượng tai nạn sinh hoạt, đánh nhau, ngộ độc các loại đều giảm so với cùng thời gian nghỉ Tết trước đó.
Cùng thời gian trên, hơn 700 trường hợp vào viện vì bệnh ngoại khoa, gần 400 ca tai nạn giao thông.
Tính đến sáng 15 tháng 2, bệnh viện còn hơn 1.400 bệnh nhân đang điều trị.
Thông tin về vụ tai nạn giao thông liên hoàn trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Vào chiều ngày hôm nay, Ban An toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết vụ tai nạn giao thông liên hoàn trên cao tốc này.
đã khiến cho hai cháu nhỏ trên ô tô con tử vong.
Người mẹ thì đang cấp cứu cũng không qua khỏi.
Vào khoảng 10 giờ ngày 18 tháng 12, tại km 48+200 trên cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Thuộc thôn Đông Thái, xã Phong Mỹ, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vợ chồng anh Phan Đình Quý, chú thành phố Thanh Hóa và hai con cùng đi trên xe ô tô con.
Do anh Phan Đình Kiều, chú tại tỉnh Con Tum điều khiển.
Khi đến khu vực trên đã va chạm với xe ô tô đầu kéo đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Sau cú va chạm, xe ô tô con lao sang phần đường ngược chiều và va chạm tiếp vào xe ô tô khác.
Lao xuống bên phải đường một chiều hướng đi Quảng Trị, Đà Nẵng.
Còn xe ô tô bị đâm đã bị xe đầu kéo khác đang lưu thông cùng chiều phía sau tông vào.
Hậu quả vụ tai.
Nạn giao thông đã khiến cho ba mẹ con trên xe ô tô con tử vong.
Anh Quý và những người còn lại bị xây sát, bốn xe bị hư hỏng.
Cơ quan chức năng xác định nguyên nhân ban đầu do xe ô tô con vượt bên phải rồi lại tạt sang trái.
Và va vào đầu xe container dẫn đến vụ tai nạn thương tâm này.
Không chấp hành hiệu lệnh, Nguyễn Tuấn Thành đã điều khiển xe mô tô đâm thẳng vào người đồng chí.
Cảnh sát giao thông đang thực thi nhiệm vụ khiến đồng chí ngã xuống đường.
Bị thương tích ở vùng đầu, phải cấp cứu điều trị tại bệnh viện.
Công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố và bắt tạm giam đối với Nguyễn Tuấn Thành.
Trú tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh về tội chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 15 tháng 2, tổ tuần tra công an huyện Đức Thọ gồm 3 đồng chí làm nhiệm vụ.
Tại km 372+ 500 đường quốc lộ 15A.
Đến khoảng 14 h 20 phút cùng ngày, đồng chí Trần Đức Thuận ra hiệu lệnh dừng phương tiện.
Đối với xe mô tô do Nguyễn Tuấn Thành điều khiển đang lưu thông theo hướng Đức Thọ Can Lộc.
Tuy nhiên Thành đã không chấp hành mà đâm thẳng vào người đồng chí Thuận.
Làm đồng chí Thuận ngã xuống đường bị thương tích ở vùng đầu.
Phải cấp cứu điều trị tại Bệnh viện 115 Nghệ An.
Đồng thời xe mô tô và người điều khiển ngã xuống lòng đường.
Và hiện nay công an huyện Đức Thọ đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết thì vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Dương Văn Linh và Nguyễn Văn Kiên về tội gây dối trật tự công cộng.
Trong quá trình sử dụng mạng xã hội Facebook thì Dương Văn Linh đã phát sinh mâu thuẫn và thách thức đánh nhau với Phùng Huy Hoàng.
Linh đã rủ các đối tượng tại huyện Bình Xuyên và thông qua Nguyễn Văn Kiên rủ nhóm nam thanh niên đi lên Vĩnh Yên đánh nhau với Hoàng.
Tất cả gồm 31 đối tượng đi trên 14 xe máy mang theo nhiều hung khí nguy hiểm như dao tự chế, đinh ba đi qua nhiều tuyến đường trên thành phố Vĩnh Yên nhưng không gặp Hoàng.
Nên nhóm này di chuyển về Bình Xuyên rồi giải tán.
Trên đường đi, nhóm đối tượng hò hét, lạng lách, đánh võng, không chấp hành tín hiệu đèn giao thông, gây mất an ninh trật tự tại địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đang tiếp tục tiến hành điều tra, làm rõ hành vi của các đối tượng trong vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với đối tượng Dương Quốc Hùng, 39 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra và làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Long Thành đã phát hiện Hùng dừng xe ô tô bên đường thuộc ấp 8 xã Bào Cạn.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra và phát hiện trong bụi cỏ ven đường cách xe ô tô đỗ khoảng 10 mét có một bao tải chứa 11 hộp pháo hoa nổ loại 49 ống có trọng lượng 17 kg.
Làm việc với cơ quan công an, Hùng khai nhận mang số pháo trên từ thành phố Hồ Chí Minh xuống khu vực ấp 8 xã Bàu Cạn, huyện Long Thành để bán thì bị.